Thưa quý vị, vào trưa nay ngày 12 tháng 6, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Tính đến 11 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ 26 đối tượng trong vụ tấn công.
Vào Ủy ban nhân dân xã tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Trung tướng Tô Ân Sô thông tin các lực lượng đã bắt giữ tổng số 26 đối tượng, thu một số vũ khí quân dụng.
Trong đó có súng trường CKC. Hiện lực lượng chức năng vẫn đang quyết liệt truy bắt các đối tượng.
Điều tra làm rõ vụ việc. Trước đó vào sáng sớm ngày 11 tháng 6, tại địa bàn huyện Chư Quynh.
Đã xảy ra vụ việc một nhóm người dùng súng tấn công trụ sở ubnd xã Yatio và Yakutu.
Làm một số đồng chí công an xã, cán bộ xã và người dân tử vong và bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.